Thủ tướng Chính phủ cũng vừa phê duyệt chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2030, gọi tắt là chương trình quốc gia về GSM.
Mục tiêu tổng quát của chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2030 là triển khai đồng bộ các giải pháp kỹ thuật, công nghệ, kinh tế xã hội.
Để thực hiện các chương trình quản lý nhu cầu điện, trong đó sự tham gia chủ động của khách hàng sử dụng điện đóng vai trò quan trọng.
Góp phần bảo đảm cung ứng điện, nâng cao chất lượng điện năng và độ tin cậy cung cấp điện, góp phần bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao hiệu quả kinh tế chung của hệ thống điện gắn với phát triển bền vững ngành điện, ngành năng lượng.
Chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2030, được triển khai phù hợp với xu hướng phát triển của ngành năng lượng.
Ngành điện và quy hoạch phát triển điện lực quốc gia, bảo đảm tối ưu mọi nguồn lực xã hội, hiệu quả và lợi ích của khách hàng sử dụng điện.
Và các đơn vị điện lực trong chuỗi quá trình từ sản xuất điện, truyền tải điện, phân phối điện, bán điện và sử dụng điện.